Dạng sáng nay, tại cơ sở kinh doanh tư vấn thiết kế và mua bán đồ điện Quang Dũng, số 812 đường Quang Trung, phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn thương tâm làm 4 người trong một gia đình tử vong, trong đó người mẹ đang mang thai.
Vào khoảng giờ 52 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ngãi nhận tin báo của anh Phan Thế Quang.
Về việc có xảy ra vụ cháy tại số nhà 812 đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Sau 5 phút tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã triển khai tổ chức các phương án chữa cháy.
Do cơ sở có 3 tầng chứa rất nhiều đồ điện lại không có cửa thoát hiểm hay cửa thông gió nên lượng khói chứa bên trong cơ sở là rất lớn.
Khiến bốn người trong một gia đình gồm vợ chồng và hai người con, trong đó người vợ đang mang thai 6 tháng.
Các nạn nhân tử vong gồm anh Bùi Phước Tiến sinh năm 1986, chị Bùi Thị Thu Thủy sinh năm 1987.
Cháu Bùi Phước Tài sinh năm 2015 và cháu Bùi Phước Đức sinh năm 2018.